Thưa quý vị và các bạn, hoạt động thể dục thể thao trong Công an Nhân dân đóng vai trò rất quan trọng.
Nhằm tăng cường sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ, đồng thời phục vụ cho các hoạt động nghiệp vụ của lực lượng công an.
Quảng bá hình ảnh cán bộ chiến sĩ công an đến nhân dân.
Cùng với đó thì lực lượng công an nhân dân cũng tham gia vào thể thao thành tích cao.
Trong hoạt động thể dục thể thao của nước nhà, khu vực và thế giới.
Tiểu mục Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay sẽ là cuộc trao đổi với khách mời là Thượng tá Phạm Hồng Thắm.
Phó Giám đốc Trung tâm Huấn luyện và Thi đấu Thể thao Công an Nhân dân.
Để cùng bàn luận về chính sách thúc đẩy phát triển thể thao thành tích cao trong Công an Nhân dân.
Và trước tiên xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những hình ảnh ngay sau đây.
Kỳ SEA Games 32 vừa qua được đánh giá là một trong những kỳ đại hội thể thao Đông Nam Á.
Thi đấu thành công của đoàn thể thao Công an Nhân dân.
SEA Games 32 đã mang đến những tín hiệu tích cực.
Cho thể thao Việt Nam nói chung, thể thao Công an Nhân dân nói riêng.
Nhưng sẽ cần đầu tư nhiều hơn và có trọng điểm để hướng tới ASEAN và Olympic.
Theo đề án tổng thể về đầu tư phát triển thể thao thành tích cao Công an Nhân dân.
giai đoạn 2021-2025, định hướng đến năm 2030, đặt mục tiêu đến năm hai nghìn ba mươi.
Thể thao thành tích cao Công an Nhân dân tiến tới vị trí xếp hạng trong toàn đoàn.
Trong 6 đơn vị dẫn đầu Đại hội Thể thao toàn quốc.
Và đóng góp được nhiều huấn luyện viên, vận động viên hơn nữa cho thể thao Việt Nam.
Trên đấu trường quốc tế.
Cần những chính sách như thế nào để tiếp tục định hướng, đầu tư phát triển thể thao?
Thành tích cao trong Công an Nhân dân khi chúng ta đã và đang từng bước xây dựng nền móng.
Để tạo đà cho phát triển hơn nữa thể thao Công an Nhân dân. Xin cảm ơn đồng chí đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân. Vâng, trước tiên xin được chúc mừng những thành công của đoàn thể thao.
Công an Nhân dân trong kỳ SEA Games vừa qua. Vâng, cá nhân đồng chí đánh giá như thế nào về ý nghĩa của kỳ SEA Games năm nay đối với đoàn thể thao Công an Nhân dân ạ? Vâng, kỳ SEA Games 32 lần này được đánh giá là một kỳ SEA Games thành công của đoàn thể thao Công an Nhân dân.
Cũng nói lên sự đoàn kết cùng sự nỗ lực cố gắng của tất cả các tập thể cán bộ chiến sĩ.
Cũng giống như là các em huấn luyện viên, vận động viên.
Cái thành tích này cũng phải nói là thực sự chúng tôi rất là tự hào.
Bởi vì nó ngoài sự mong đợi của chúng tôi.
Khi mà SEA Games năm ngoái, SEA Games 31 tại Việt Nam thì chúng ta đã tham gia 16 vận động viên.
nhưng mà tuy nhiên là chúng ta đã tham gia mười sáu vận động viên
chúng ta đã thành được một vàng năm bạc và năm mươi trương đồng
Nhưng mà ở đấu trường này thì với số lượng này thì chúng tôi rất là vui, phấn khởi.
Vì là trong số đó thì 5 bạn là cầu thủ bóng đá của Công an Hà Nội này, rồi là PVF.
Thế nên là cái việc mà đội bóng đá đã tham dự SEA Games cũng là một cái bước gọi là tiến vượt bậc của thể thao Công an Nhân dân.
Vâng, có thể nói môi trường đào tạo trong Công an Nhân dân được coi là cái nôi đào tạo nhân tài cho thể thao Việt Nam.
Nhất là thể thao thành tích cao.
Để tạo đà phát triển hơn nữa cho thể thao thành tích cao Công an Nhân dân trên đấu trường trong và ngoài nước.
Thời gian tới chúng ta cần phải làm gì thưa đồng chí?
Ngay sau khi kết thúc SEA Games 32 này, thể thao Công an Nhân dân cũng cùng với đội tuyển quốc gia.
Là sẽ bắt tay vào tập luyện ngay để chuẩn bị cho cái ASIAD ở tại Hàng Châu, Trung Quốc vào tháng 9 năm 2022.
Và tiếp theo đó là kế hoạch của Olympic năm 2024 tại Paris.
Pháp thì thể thao Công an Nhân dân cũng đã và đang cố gắng nỗ lực rèn luyện để đóng góp những cái vận động viên trọng điểm.
Đặc biệt là vừa rồi lãnh đạo bộ đã tuyển dụng, cho phép tuyển dụng là 6 huấn luyện viên, vận động viên tiêu biểu xuất sắc trong thời gian qua.
Và đúng ngày 19 tháng 5 thì các em nhận được quyết định, và trong đó có vận động viên Ngần Ngọc Nghĩa sau khi trở về từ SEA Games.
Em giành được huy chương bạc ở cự ly chạy.
200 m thì em cũng đã nhận được quyết định và đấy là niềm tự hào của chúng tôi.
Vâng, vừa qua Bộ Công an đã phê duyệt đề án tổng thể về đầu tư, phát triển thể thao thành tích cao Công an Nhân dân giai đoạn
Định hướng đến năm 2030. Đây là lần đầu tiên có một đề án tổng thể riêng nhằm phát triển thể thao thành tích cao Công an Nhân dân.
Việc thực hiện đề án này có ý nghĩa như thế nào trong phát triển thể thao thành tích cao Công an Nhân dân ạ?
Được sự quan tâm của Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ Công an đã chỉ đạo một cách đồng bộ và toàn diện đối với công tác thể dục thể thao.
Đặc biệt là công tác thể thao thành tích cao, cùng với cái sự phối hợp của các đơn vị chức năng đã tạo điều kiện để cho thể thao Công an Nhân dân từng bước phát triển.
Bên cạnh đó, cái việc mà đề án 6306 được phê duyệt là một cái bước tiến, nó định hướng cho thể thao Công an Nhân dân.
Đây là lần đầu tiên có một cái đề án tổng thể đầu tư về thể thao thành tích cao.
Nên nó có ý nghĩa rất đặc biệt.
Trong đề án thì có rất nhiều nội dung. Tuy nhiên có cái nội dung nổi bật đấy chính là việc mà Bộ Công an thành lập Hiệp hội Thể thao Công an Nhân dân.
Trước xu hướng chuyên nghiệp hóa, việc thành lập Hiệp hội Thể thao Công an Nhân dân sẽ tập trung được nguồn lực xã hội.
Huy động nguồn lực về vật chất và tinh thần làm cái tiền đề động viên sức mạnh cũng giống như là chế độ chính sách.
Đãi ngộ đối với huấn luyện viên, vận động viên thể thao Công an Nhân dân.
Sẽ đạt những thành tích tốt hơn trên đấu trường trong nước và khu vực.
Vâng, một lần nữa xin được cảm ơn đồng chí với những chia sẻ vừa rồi.